Với mong muốn tạo lập một không gian giao lưu nghệ thuật đa dạng giữa các cộng đồng thực hành nghệ thuật và khán giả.
Lễ hội sân khấu mùa xuân Pass đã được tổ chức tại Hà Nội.
Lễ hội được tổ chức với sự hỗ trợ của Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam.
Lễ hội sân khấu mùa xuân PAS 2018 là nơi hội tụ của các nhóm thực hành nghệ thuật sân khấu chuyên và không chuyên tại Hà Nội.
Lễ hội năm nay quy tụ 23 nhóm với độ tuổi đa dạng từ trẻ con tới người lớn.
Trình diễn các loại hình nghệ thuật khác nhau, kịch nói và ứng tác, nghệ thuật hình thể và âm nhạc sáng tạo.

Lễ hội cũng là một dịp để cho mọi người có thể không chỉ là thưởng thức nghệ thuật mà là thực hành những loại hình nghệ thuật khác nhau.
Thế cho nên là năm nay thì ban tổ chức một điều mà mới của năm nay là tổ chức các workshop miễn phí.
Xuyên suốt lễ hội là giải thi đấu ứng tác độ tuổi từ 12 đến 15.
Bằng tiếng Pháp với bốn đội lần đầu ra mắt.
Lễ hội sân khấu mở màn với trận đấu đầu tiên trong giải đấu ứng tác.
Liền sau đó là buổi biểu diễn của nhóm kịch Pháp ngữ Ba Chú Muỗi tới từ Thái Lan đã thu hút được sự chú ý của khán giả.
Tại lễ hội sân khấu mùa xuân 2018 thì có rất là nhiều những thể loại nghệ thuật khác nhau.
Như những năm trước thì chỉ có kịch thôi là chủ yếu.
Thế nhưng mà năm nay thì ở Festival Pass còn có.
Cả âm nhạc và mỹ thuật nữa.
Nhất là trong năm 2018 này thì phiên bản PASS còn có những cái lớp học thử.
Để cho các bạn có thể thử sức với nhiều môn nghệ thuật khác nhau.
Thì đến với cả Festival Pass lần này thì mình cũng mong muốn là có thể mang đến cho mọi người một tiết mục mà nó vừa đan xen giữa âm nhạc và kịch.
Lễ hội sân khấu mùa xuân còn là cơ hội giao lưu giữa những nền văn hóa khác nhau.
Điều đặc biệt trong năm nay, lễ hội đa dạng hơn với sự góp mặt của các nhóm nghệ sĩ người Việt trong các lĩnh vực kịch tái hiện, kịch thể nghiệm và múa đương đại.
Điểm suyết trong lễ hội là những phần trình diễn âm nhạc phối hợp giữa các nghệ sĩ Việt và Pháp.